Trong trận đấu trước UE Royal để vươn lên dẫn đầu tại giải quần vợt ngoại hạng quốc tế 2019.
Là người mở màn ở set đơn nữ trong trận đấu với Hoàng gia UAE.
Curtin Fitken đã xuất sắc đánh bại Anna Ivanovic với tỷ số 6-3.
Để đưa Indian Access vượt lên dẫn trước.
Trong các set tiếp theo, sự hưng phấn tiếp tục được các tay vợt của India Access thể hiện.
Bopanna và Sania Mirza đánh bại Pablo Cuevas và Martina Hingis.
Ở set nam nữ phối hợp.
Trong khi Mark Philippoussis khiến Thomas Johansson gáp vợt ở set đấu nội dung đơn nam cùng tỷ số 6-3.
Cho dù trong set thứ tư, Tomas Berdych đã vượt qua Feliciano Lopez 6-2.
Nhưng chừng đó là không đủ để UAE Royal tạo nên bất ngờ.
Bởi trong set đôi nam cuối cùng, bộ đôi Lopez và Ivan Dodig đã đánh bại Cuevas cùng Nesto 6-4.
Thắng chung cuộc 26-19, Indian Access đã vươn lên ngôi đầu giải quần vợt.
Giải ngoại hạng quốc tế.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao sáng nay.